Theo thông tin mới nhất, 143 người đã thiệt mạng trong vụ khủng bố ở nhà hát Crocus City Hall.
Phát biểu trên truyền hình quốc gia sau vụ tấn công, Tổng thống Nga Vladimir Putin thông báo.
Ngày hôm nay 24 tháng 3 sẽ là ngày quốc tang, tưởng niệm các nạn nhân trong vụ khủng bố đẫm máu này.
Tổng cộng 11 nghi phạm đã bị bắt giữ sau vụ tấn công khủng bố, trong đó có 4 nghi phạm trực tiếp gây ra vụ thảm sát.
Bộ Nội vụ Nga xác nhận rằng không có nghi phạm quốc tịch Nga.
Một trong số những nghi phạm thú nhận được hứa trả cho 1 triệu rúp, tương đương với hơn 268 triệu đồng.
Và một nửa số tiền này đã được chuyển vào thẻ ghi nợ của hắn trước vụ tấn công.
Trong một diễn biến có liên quan, tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng cùng ngày đã công bố một bức ảnh liên quan đến bốn kẻ tấn công.
Đằng sau vụ xả súng được cho là thành viên của nhóm này.
Trước tính nghiêm trọng của vụ tấn công, một số địa phương của Nga đã thắt chặt các biện pháp an ninh.
Theo thông báo của chính quyền thành phố Saint Petersburg, tất cả các sự kiện giải trí và lễ hội, bao gồm các buổi biểu diễn.
Tại nhà hát, các địa điểm và sự kiện văn hóa khác ở những nơi công cộng trong thành phố dịp cuối tuần đều đã bị hủy bỏ.
Trong khi đó, nhiều quốc gia và tổ chức quốc tế cũng tiếp tục lên án vụ tấn công khủng bố đẫm máu ở Nga.
Khi cho rằng hành động giết hại dân thường vô tội là không thể chấp nhận được.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hôm qua khẳng định Washington cực lực lên án cuộc tấn công.
Do các phần tử vũ trang thực hiện gần thủ đô Moscow của Nga, khiến hàng trăm người thương vong.
Nhiều nhà lãnh đạo trên thế giới như Triều Tiên, Pháp và Thổ Nhĩ Kỳ cũng gửi thông điệp chia buồn.
Bày tỏ đoàn kết với gia đình nạn nhân và toàn thể người dân Nga.
Tại Đức, nhiều người đã mang hoa và nến đến bên ngoài khuôn viên đại sứ quán Nga tại Berlin.
Để bày tỏ chia sẻ về những mất mát mà nước Nga phải gánh chịu sau vụ tấn công khủng bố.
Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh cùng một loạt quốc gia Ả Rập như Ả Rập Xê Út, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Jordani, Kuwait, Bahrain cũng ra tuyên bố cực lực lên án vụ khủng bố tại Moscow, bày tỏ đoàn kết với người dân và chính phủ Nga.
Đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov, trong đó nhấn mạnh.
Ai Cập đoàn kết và sẵn sàng hợp tác chặt chẽ với Nga trong cuộc chiến chống khủng bố.
Vâng, vụ tấn công khủng bố tại nhà hát Crocus ở ngoại ô thủ đô Moscow của Nga đã khiến người dân Nga.
Và dư luận thế giới phẫn nộ và lên án. Sự việc cũng một lần nữa khiến tinh thần dân tộc Nga được thắp sáng hơn bao giờ hết.
Ngay sau khi chính quyền thành phố thông báo các địa chỉ hiến máu tự nguyện, đã có rất nhiều người dân Nga tình nguyện tới các địa chỉ hiến máu để góp sức mình hỗ trợ những người bị thương.
Tại trung tâm huyết học mang tên Golikova ở thủ đô Moscow, hàng đoàn người xếp hàng dài xuất hiện từ khi trời còn chưa sáng.
Những người đến hiến máu xếp thành hai hàng, một hàng nhóm máu thường và một hàng nhóm máu hiếm cần được ưu tiên trước.
Chúng tôi đã nhìn thấy sự đoàn kết của cả nước Nga trong ngày hôm nay.
Mọi người cùng chung sức để cùng nhau vượt qua giai đoạn đau buồn này.
Mọi người cần được giúp đỡ và tôi muốn chia sẻ máu của mình để cứu nhiều mạng sống nếu có thể.
Song trong niềm tin của nhiều người dân Nga, thảm họa luôn gắn kết mọi người, tập trung họ lại và sau mỗi lần như vậy, nước Nga lại đoàn kết hơn.
Và đó chính là sức mạnh để chiến thắng mọi kẻ thù.
Như trong bài phát biểu ngày 23 tháng 3 trên truyền hình về vụ tấn công khủng bố, Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng khẳng định.
Nước Nga luôn trở nên mạnh mẽ hơn qua những thử thách khó khăn nhất và bây giờ cũng sẽ là như vậy.
Nước Nga đã hơn một lần trải qua những thử thách khó khăn nhất, đôi khi không thể chịu đựng nổi.
Nhưng nước Nga thậm chí còn trở nên mạnh mẽ hơn. Bây giờ cũng sẽ như vậy.
Ông Putin bày tỏ tin tưởng vào sự hợp tác với tất cả các quốc gia chân thành chia sẻ nỗi đau của nước Nga.
Cùng nhau hợp lực trong cuộc chiến chống lại chủ nghĩa khủng bố quốc tế.
Không ai và không gì có thể lay chuyển được ý chí, sự quyết tâm và lòng dũng cảm.
Sức mạnh đoàn kết của nhân dân Nga để cùng nhau vượt qua những khó khăn, thử thách trước mắt.
Trong những tháng gần đây, một số nhà máy lọc dầu và kho chứa dầu trên khắp Liên bang Nga.
Đã trở thành mục tiêu của các đoàn tấn công.
Trong tuyên bố ngày hôm qua, thống đốc vùng Samara của Nga cho biết.
Các máy bay không người lái UAV đã tấn công hai nhà máy lọc dầu ở khu vực này.
Trong đêm ngày 22 rạng sáng 23 tháng 3.
Một đơn vị lọc dầu chính đã bốc cháy tại nhà máy Kuibyshev.
Không có thương vong, đám cháy tại cơ sở này đã nhanh chóng được dập tắt.
Reuters nhấn mạnh hai nhà máy lọc dầu này cũng giống như 15 nhà máy lọc dầu.
Và kho chứa dầu trước đó đều là mục tiêu của những cuộc tấn công bằng máy bay không người lái.
Cuộc tấn công ngày hôm qua diễn ra sau khi tờ Financial Times cho rằng.
Mỹ được cho là đã kêu gọi Ukraine ngừng các cuộc tấn công vào các cơ sở hạ tầng năng lượng của Nga.
Do lo ngại về tác động tiềm tàng đối với giá dầu toàn cầu và khả năng bị Nga trả đũa.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết họ đã bắn hạ được nhiều máy bay không người lái tại một số khu vực.
Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm qua đã ký dự luật ngân sách chính phủ trị giá 1.200 tỷ đô la Mỹ.
Đây là lần thứ ba trong vòng một tháng Tổng thống ký phê duyệt một dự luật ngân sách.
Nhằm tránh cho chính phủ liên bang khỏi đóng cửa.
Dự luật đã được lưỡng viện Quốc hội thông qua và Tổng thống Biden ký duyệt cung cấp ngân sách hoạt động.
Cho Bộ Quốc phòng, Bộ An ninh Nội địa, Bộ Lao động, Bộ Y tế và các dịch vụ.
Dân sinh và Bộ Ngoại giao.
Theo đạo luật này, chi tiêu quốc phòng tăng hơn 3%.
Trong khi chi tiêu phi quốc phòng tương đương ngân sách của năm tài khóa vừa qua.
Đây là lần thứ ba trong vòng một tháng Tổng thống Biden ký duyệt một dự luật ngân sách.
Nhằm tránh chính phủ phải đóng cửa do thiếu kinh phí hoạt động.
Mới đây nhất, ngày 9 tháng 3, Tổng thống Biden ký duyệt dự luật trị giá 460 tỷ đô la Mỹ.
Nhằm cung cấp ngân sách hoạt động cho các hoạt động xây dựng quân sự, phát triển nước.
Và cho Bộ các vấn đề cựu chiến binh, Bộ Nông nghiệp, Bộ Thương mại, Bộ Tư pháp.
Bộ Năng lượng, Bộ Nội vụ, Bộ Giao thông và Bộ Nhà ở và Phát triển Đô thị.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Nhằm kêu gọi sự chú ý trước những mất mát của thiên nhiên và tình trạng biến đổi khí hậu.
Người dân trên khắp thế giới đã tham gia một chiến dịch thường niên mang tên.
Giờ trái đất vào ngày 23 tháng 3.
Đó là sự kiện tắt đèn được thực hiện trong 1 giờ đồng hồ.
Bắt đầu từ 20 giờ 30 phút theo giờ địa phương.
Sự kiện tắt đèn thường niên do Tổ chức Quốc tế về Bảo tồn Thiên nhiên.
WWF, một tổ chức phi chính phủ lớn nhất thế giới hoạt động trong lĩnh vực bảo tồn hoang dã và môi trường.
Khởi xướng từ năm 2007 và giờ đây đã trở thành chất xúc tác quan trọng thúc đẩy phong trào bảo vệ môi trường.
Theo báo cáo, sự kiện tắt đèn năm ngoái đã thu hút người ủng hộ.
Tại trên 190 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Theo đó, tích lũy được tổng cộng 410.000 giờ tắt đèn cho hành tinh.
Ban tổ chức sự kiện năm nay kỳ vọng.
Người dân trên thế giới sẽ dành 60 phút trong sự kiện để làm điều có ích cho trái đất.
Theo người phát ngôn của WWF, giờ trái đất là khoảnh khắc đoàn kết toàn cầu.
Tập hợp mọi người trên khắp thế giới cùng nhau nhìn nhận thực tế.
Về cuộc khủng hoảng khí hậu và thiên nhiên đang diễn ra.
Đồng thời truyền cảm hứng cho mọi người hành động và ủng hộ những thay đổi cấp thiết.
Như một phần của chiến dịch năm nay.
Nhiều địa danh nổi tiếng của Anh sẽ ủng hộ giờ trái đất bằng cách tắt đèn.
Ấn Độ cũng tham gia giờ trái đất vào tối 23 tháng 3.
Bằng việc tắt đèn tại các công trình kiến trúc tiêu biểu.
Sử dụng công nghệ tương tự tạo ra vaccine ngừa COVID-19 của AstraZeneca.
Các nhà khoa học Anh đang phát triển một loại vaccine đầu tiên trên thế giới.
Có khả năng kích hoạt hệ miễn dịch để tiêu diệt tế bào ung thư.
Và ngăn chặn ung thư phổi ở những người có nguy cơ cao.
Các nhà khoa học từ Đại học Oxford, Viện Francis Crick và Đại học College London.
Đã phát triển vaccine Langvax hoạt động bằng cách sử dụng một chuỗi ADN.
Huấn luyện hệ miễn dịch, nhận diện và tiêu diệt các protein cờ đỏ.
Hay các kháng nguyên đột biến trong các tế bào ung thư phổi.
Hiện nhóm nghiên cứu đã được một số tổ chức từ thiện tài trợ để sản xuất 3.000 liều vaccine.
Nếu thử nghiệm thành công, Langvax sẽ được chuyển sang thử nghiệm lâm sàng.
Và trên những người có nguy cơ cao, có thể bao gồm những người ở độ tuổi 55.
Hiện đang hút thuốc, đã từng hút thuốc và những người đủ điều kiện kiểm tra sức khỏe phổi.
Ở các vùng của Vương quốc Anh.
Mặc dù đã 72 tuổi nhưng ông Hernando Guanlao ở thủ đô Manila, Philippines.
Chưa bao giờ thấy mệt mỏi với công việc thu gom và lưu trữ sách cũ.
Ông tự nhận mình là người đam mê sách, với mong muốn duy nhất là lưu giữ những cuốn sách.
Đã qua sử dụng và tặng lại cho những người khác, đồng thời thúc đẩy văn hóa đọc.
Ở một đất nước mà việc mua sách là điều xa xỉ đối với nhiều gia đình vẫn còn khó khăn.
Đây cũng là nội dung cuối cùng trong phần bản tin quốc tế ngày hôm nay.
Trong căn nhà nhỏ hai tầng bên ngoài khu thương mại nhộn nhịp của Manila.
Ông Hernando Guanlao đang đắm mình trong không gian yêu thích.
Hàng nghìn cuốn sách cũ được xếp dọc trên các kệ gỗ và chất kín cả hành lang.
Cụ ông 72 tuổi đặt mục tiêu chia sẻ niềm đam mê sách cả đời mình.
Bằng cách biến nhà riêng thành một thư viện cộng đồng.
Nơi mọi người có thể đọc và mượn sách miễn phí.
Sứ mệnh của tôi là mang đến cho mọi người những cuốn sách cũ.
Sách được quyên góp hoàn toàn miễn phí.
Đồng thời thúc đẩy giáo dục thông qua văn học.
Những cuốn sách dù không mới nhưng là tấm lòng và thiện chí.
Của những người hiểu rõ dự án mà tôi đang thực hiện.
Với tên gọi Reading Club 2000, câu lạc bộ đọc sách 2000.
Thư viện trưng bày sách đủ thể loại, từ sách giáo khoa cho đến các tác phẩm văn học.
Nơi đây mở cửa 24/7 và cho mượn số lượng sách không giới hạn.
Ông Wan Lao hy vọng thư viện sẽ truyền cảm hứng và lan tỏa văn hóa đọc cho mọi người.
Đặc biệt là giới trẻ.
Ở đây có sách giáo khoa đủ các cấp, tiểu thuyết.
Ngoài ra còn có sách về tôn giáo, triết học, tự truyện và nhiều thể loại khác nữa.
Có bìa sách cứng, bìa mềm, tùy mọi người lựa chọn.
Tất cả đều miễn phí.
Philippines đang phải vật lộn với cuộc khủng hoảng về giáo dục.
Theo chương trình đánh giá học sinh quốc tế.
Được Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD thực hiện năm 2022.
Philippines đứng thứ 77 trong số 81 quốc gia tham gia khảo sát về khả năng đọc hiểu.
Điểm toán và khoa học cũng thuộc loại thấp nhất thế giới.
Nhiều chuyên gia cho rằng nguyên nhân là bởi tình trạng thiếu cơ sở vật chất như phòng học.
Sách giáo khoa cùng khối lượng công việc quá lớn của giáo viên.
Trong khi đó, theo số liệu của chính phủ,
Có đến khoảng 22,4% dân số Philippines hiện đang sống dưới ngưỡng nghèo.
Ông Guanlao cho rằng nhiều trẻ em không được tiếp cận với sách bởi chúng quá đắt đỏ.
Đối với tôi, đây là công việc không có gì sánh được.
Nó mang lại cho tôi và những người yêu thích sách niềm vui, sự đủ đầy trong tâm hồn.
Dù chỉ là đóng góp nhỏ bé, tôi đã trở thành cầu nối để đưa sách đến với mọi người.
Khả năng đọc hiểu và viết của trẻ em ở đây thấp hơn nhiều so với các nước khác ở Đông Nam Á.
Thực tế thì những cuốn sách khá đắt đỏ.
Nên một không gian như thế này rõ ràng là sự trợ giúp lớn cho cộng đồng. Câu lạc bộ sách của ông Guanlao được thành lập.